Thời gian qua, các ca mắc mới tăng liên tục và các ca bệnh nặng, nguy kịch cũng tăng.
Khiến nhiều tỉnh thành đang đối mặt với nguy cơ thiếu oxy y tế.
Theo Bộ Y tế, so với thời điểm đỉnh dịch tại tp hcm và khu vực lân cận.
Số lượng người bệnh COVID-19 cần sử dụng oxy y tế không cao hơn.
Nhưng sắp tới có thể xảy ra tình trạng thiếu oxy cục bộ do vận chuyển phân phối.
Trước thực trạng đó, tp hcm đang nỗ lực giải quyết nguồn cung oxy cho địa bàn.
Hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất oxy để phục vụ trước Tết Nguyên đán.
Mới đây, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cho biết.
Tình hình oxy y tế tại tp hcm đã được cải thiện.
Sắp tới, sẽ khai trương nhà máy sản xuất oxy tại Bà Rịa Vũng Tàu với công suất 200 tấn một ngày đêm.
Để dự phòng cho cả miền Nam.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang hỗ trợ doanh nghiệp này để nhà máy có thể đi vào hoạt động trước Tết Nguyên đán.
Dự kiến vào ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Được biết đây là nhà máy của công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam.
Tại đảo Long Sơn, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình giao cho Sở Y tế tp Hcm điều hành bố trí cán bộ theo dõi.
Xuyên suốt tình hình oxy y tế.
Sở Y tế phối hợp với Sở Xây dựng, Ban quản lý dự án đầu tư.
Xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tp hcm, công ty Sovigas.
Kiểm tra hàng ngày lượng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Để kịp thời điều phối phù hợp nhu cầu của các bệnh viện.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị công ty Sovigas, công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn khí công nghiệp Airwater Việt Nam có giải pháp.
Kế hoạch nâng công suất sản xuất oxy y tế, phục vụ tối đa nhu cầu cấp thiết.
Còn tại Hà Nội, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với nhiều ca nhiễm mới.
Trong cộng đồng trên địa bàn thành phố, Thành đoàn Hà Nội đã phối hợp với Hội Doanh nghiệp trẻ Hà Nội.
Triển khai mô hình ATM oxy với 30 quận huyện và các xã phường thị trấn trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn Hà Nội Nguyễn Đức Tiến.
Việc triển khai mô hình ATM oxy trong thời điểm dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại Hà Nội là cấp thiết, hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe cho hệ thống bệnh viện, cơ sở y tế được thuận lợi hơn.
10 ngày trở lại đây, số ca mắc mới COVID-19 tại tp hcm là khoảng hơn 400 đến 800 ca mỗi ngày.
Tuy số ca mắc mới của thành phố có giảm hơn so với trước.
Nhưng số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong vẫn đang ở mức cao, chưa giảm nhiệt.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tính từ đầu mùa dịch đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương.
Có số ca mắc Covid-19 cao nhất cả nước.
Đến ngày 28 tháng 12 đã vượt mức 500.000 ca.
Mặc dù thời điểm này, thành phố đang có những tín hiệu khả quan trong công tác phòng chống dịch.
Số ca mắc Covid-19 mới trong 5 ngày trở lại đây đạt mức khoảng hơn 400 đến 800 ca một ngày.
Thay vì đầu tháng 12 thường ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca một ngày.
Tuy nhiên, ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16 phường Phú Thuận.
Quận 7, tp hcm, số lượng bệnh nhân nhập viện chuyển nặng và tử vong không giảm.
Mà chỉ ở mức thể hiện.
Biểu đồ nằm ngang. Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Văn Bình, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Dã chiến Thu dung điều trị COVID-19 số 16 cho biết.
Nếu để đánh giá tăng hay giảm, chúng ta cần nhìn vào con số tổng thể.
Đơn cử tại Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16.
Bệnh nhân mới nhập viện ít hơn nhưng số ca nặng lại không giảm.
Các ca nặng tập trung chủ yếu ở những bệnh nhân lớn tuổi có bệnh lý nền như tăng huyết áp.
Đái tháo đường, chạy thận, bệnh tim chuyển nặng chiếm khoảng 80.
Theo ghi nhận, bệnh viện có 3 tầng điều trị đang thu dung hơn 400 bệnh.
Trong đó, khu ICU hơn 200 bệnh nhân, trung tâm hồi sức 150 bệnh nhân, bệnh nhẹ trung bình là 50 bệnh nhân.
Chính vì vậy, lực lượng y tế ở đây vẫn trong tình trạng thiếu.
Đặc biệt khi điều trị cho những bệnh nhân có bệnh lý nền đi kèm vẫn cần phải phối hợp nhiều chuyên khoa.
Ở các bệnh viện khác nhau nhằm hạn chế.